Từ ngày hôm nay 23 tháng 8, một số địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt cử nhân viên y tế.
Tổ chức hướng dẫn thí điểm một số đại diện hộ gia đình.
Từ thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên virus SARS-CoV-2 ở khu vực vùng cam.
Việc hướng dẫn người dân tự test nhanh dựa theo kế hoạch số 2716 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Các hộ dân được cấp phát test nhanh để tự thực hiện.
Các hộ dân được phân theo vùng nguy cơ cam, đỏ, vàng, xanh, cận xanh. Vùng cam và vùng.
Người dân được thực hiện test nhanh. Việc chọn hộ dân test nhanh do Ủy ban nhân dân phường lập danh sách.
Việc test nhanh ở vùng có nguy cơ giúp phát hiện sớm F để bóc tách, đưa vào diện quản lý và điều trị kịp thời.
Gần với mình. Khi mà mình đưa vô á, có nhiều người thì ta sẽ rút ra liền luôn, thì ngay đó là nó chưa vô tới ở phía trong. Thì mình phải chỉ sao cho người dân phải đưa vô sâu thêm xíu nữa để lấy được cái dịch ở phía trong. Ghi nhận tại hẻm 456 Lê Văn Sĩ, phường 14, quận 3, những người dân ở khu vực này nằm trong vùng cam của bản đồ Covid-19 thành phố.
Tại đây các hộ dân được cấp phát test nhanh để tự thực hiện.
Đa số tỏ ra hào hứng và yên tâm khi được nhân viên y tế hướng dẫn test nhanh tại nhà.
Chưa có thực hiện và cũng chưa làm, chỉ thấy người khác làm. Hiện tại thì mình thực hành là xịt khuẩn, đeo bao tay, mở ra rồi kêu bạn lấy cho người nhà thì ngước mũi lên.
Nhét vô trong mũi có cái điểm G, rồi xong ngoáy ngoáy ngoáy từng tầm mấy giây rồi xong bỏ vô cái ống cái thuốc đó, quậy quậy chừng 10 lần rồi xong đổ vô trong cái cục xét nghiệm.
Sau khi học cái này xong mình sẽ đi mua những bộ test này để về sử dụng cho gia đình mình.
Theo chỉ đạo mới nhất của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố sẽ xét nghiệm kháng nguyên mẫu đơn cho toàn bộ người dân trong vùng cam và vùng đỏ trong 14.